Đây là Phạm Thị Nhung, sinh năm 1973, tại thôn Hương Sơn, xã Ngọc Khê, huyện Ngọc Lặc, tỉnh Thanh Hóa.
Nhung là đối tượng bị cơ quan thi hành án hình sự công an tỉnh Thanh Hóa ra quyết định truy nã.
Ngày 8 tháng 7 năm 2020 về tội đánh bạc với mức độ nguy hiểm.
Điều đáng nói, trong khi chờ thi hành án, Nhung lại tiếp tục bị công an Thanh Hóa bắt giữ trong một vụ đánh bạc khác.
Trưa ngày 6 tháng 1 năm 2023, Nhung đã bị đội cảnh sát trật tự thuộc phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội, công an thành phố Hà Nội.
Do đại úy Nguyễn Quốc Việt làm đội trưởng, bắt giữ tại địa bàn phường Trần Phú, quận Hoàng Mai.
Vào khoảng 13 giờ 30 phút ngày 5 tháng 1 năm 2023, khi tổ công tác tuần tra kiểm soát đến khu vực ngã ba đường vành đai 3 Lĩnh Nam, phường Trần Phú.
Quận Hoàng Mai, Hà Nội thì nhận được tin báo từ quần chúng nhân dân báo tin có một không đối tượng nữ có biểu hiện nghi vấn về phạm tội.
Tổ công tác của tôi tiến hành kiểm tra hành chính đối tượng.
Đối tượng khai nhận bị cơ quan công an tỉnh Thanh Hóa ra quyết định truy nã số 36 ngày 8 tháng 7 năm 2000.
Đồng thời bắt giữ đối tượng và đưa về trụ sở công an phường Trần Phú để tiếp tục điều tra làm rõ và bàn giao cho cơ quan công an có thẩm quyền.
Tiếp nhận đối tượng, giải quyết vụ việc.
Theo quy định của pháp luật. Là bị can trong vụ án đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa, Nhung bị tòa án tuyên phạt tù với mức án 5 năm 3 tháng.
Tuy nhiên, lợi dụng sơ hở trong thời gian đi chữa bệnh, Nhung đã lập tức bỏ trốn.
Lần thứ nhất thì là tôi bị từ năm 2017, tháng 7.
10 tháng sau thì tôi bị lần thứ hai cũng bằng hình thức đánh bạc.
Lần thứ nhất thì chị trên sới bạc đấy thì cơ quan cảnh sát điều tra đã thu giữ được bao nhiêu tiền? Thu giữ được 147.
thu giữ được một trăm bốn mươi bảy triệu ạ lần thứ hai là sáu mươi năm triệu ạ
65 triệu. Chị tham gia với sới bạc đấy với vai trò gì? Là người chơi hay là người?
Và là người đi chơi thôi ạ, vì thật sự là không có nghề nghiệp.
Xong rồi đội rủ lại đi.
Ai giúp chị?
Chị Tú nhưng mà nay chị cũng đi trả án rồi ạ, chị cũng bị bắt chị đi rồi.
Về nói với chị như thế nào? Là.
Em con nhà cậu ruột.

Tức là hai chị em trong nhà. Vâng. Thì thấy cái tình cảnh của mình như nào?
Lúc đó tôi khó khăn rồi, rồi em tôi cũng mới ra trại ra rồi cũng đi theo rủ đi câu kéo thôi.
Chứ không phải là tay to gì đâu, cũng không phải là tổ chức gì.
Để tránh sự truy vết của lực lượng chức năng công an tỉnh Thanh Hóa.
Nhung đã di chuyển qua nhiều tỉnh thành phía Bắc như Hà Nội.
Là nơi đông đúc dân cư.
Hòng dễ bề trà trộn, lẩn trốn.
Giờ biết thì cũng muộn nhưng rồi cũng chưa muộn.
Tôi cũng phấn đấu đi cải tạo để tôi về đoàn tụ với gia đình.
Cô em nó cũng đi trả án rồi, đang trả án là chạy năm rồi.
Thương con, thương bố mẹ thì cũng muộn rồi, muộn.
Nhưng tôi cũng vẫn hứa tôi làm lại.
Nếu mà mắc phải thì nên tránh khi còn kịp.
Còn có thể.
Không, trước sau rồi nếu còn đi thì chắc chắn là cũng sẽ gặp hoàn cảnh như tôi thôi.
Rồi cũng phải vào tù thôi.
Khi bị bắt, người đàn bà này đã khóc những giọt nước mắt muộn màng của một nữ quái.
Không biết những giọt nước mắt này.
Chị ta có khóc cho tương lai mù mịt.
Của đời mình hay không.
Bởi trả án xong, Phạm Thị Nhung tóc cũng đã pha sương.
Tại các địa phương, cờ bạc đã trở thành một trong những vấn đề nổi cộm.
Nhức nhối, gây mất an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Cờ bạc không phân biệt thành phần, tầng lớp xã hội.
Nếu chung đam mê đỏ đen.
Và có tiền, tự khắc những con bạc sẽ tìm đến nhau để sát phạt, ăn thua.
Rất nhiều trò cờ bạc được các con bạc ưa thích.
Tuy nhiên, các trò sóc đĩa, đá gà, ba cây là được nhiều con bạc thường xuyên sử dụng.
Những trò cờ bạc này, người chơi dễ tham gia vì tính chất đơn giản.
Và có khả năng phổ quát rộng rãi.
Và trong sới bạc, các con bạc sẽ không bao giờ sợ hết tiền.
Bởi các dịch vụ tài chính đi kèm.
Nó gây ra rất nhiều những cái vấn nạn đối với xã hội, hệ lụy đối với xã hội.
Thì đấy là tâm si chứ.
Một người sáng suốt là người ta phải biết đây là khởi nguồn của những cái vấn đề.
Không mong muốn những hiện tượng tiêu cực của xã hội.
Thì người ta không dính vào.
Nhưng do lòng tham thúc đẩy và do sự ngu dốt chi phối.
Nhưng người ta đã tham gia vào đánh bạc.
Thì đấy là cái cơ chế tâm lý của cái người đánh bạc này như vậy.
Còn cái chuyện nói cho vui chỉ là cách ngụy biện thôi.
Bản chất người ta muốn chơi là người ta tham.
Chúng ta sử dụng những cái giải pháp về mặt góc độ là tâm lý.
Xoa dịu, vỗ về, nâng đỡ họ.
Thì có lẽ nó sẽ là những cái giải pháp mà hữu hiệu nhất.
Để cho họ dần dần họ thay đổi mặt nhận thức.
Họ thấy rằng là nếu như họ sa đà vào, tiếp tục sa đà vào cờ bạc.
Thì họ sẽ phải.
thì họ sẽ phải tham gia vào đánh bạc
Trả những cái giá rất là đắt.
Họ trả giá trước pháp luật.
Họ trả giá cho những người thân của mình.
Và họ sẽ phải trả giá cho chính bản thân họ.
Hãy dừng lại trước khi những giọt nước mắt muộn màng lại rơi.
Như trường hợp đối tượng Phạm Thị Nhung.
Đừng vì những đam mê nhất thời mà đánh mất tương lai.
Trong tầm tay với.
Nếu chúng ta không vi phạm pháp luật.
Bởi tội lỗi nào rồi cũng sẽ bị pháp luật trừng trị thích đáng.
Chỉ là sớm hay muộn mà thôi.